Vào lúc 7 giờ sáng qua, Hải đội biên phòng 2 Bộ đội biên phòng tỉnh Bến Tre nhận được tin báo của người dân.
Có tàu BT 98046 TS hiệu Minh Phát do ông Trịnh Văn Hải, trú tại ấp An Thới, xã An Thủy, huyện Ba Chi, tỉnh Bến Tre làm chủ.
Khi đang neo đậu cách bờ khoảng 12 hải lý thì bị chìm. Lúc này trên phương tiện có 8 người và cần cứu nạn khẩn cấp.
Bộ đội biên phòng tỉnh Bến Tre chỉ đạo Ban Chỉ huy Hải đội Biên phòng 2 nhanh chóng điều động tàu cao tốc BP.
9801 cùng 8 cán bộ chiến sĩ khẩn trương ra hiện trường thực hiện nhiệm vụ cứu nạn.
Đến 8 giờ cùng ngày, lực lượng cứu nạn Hải đội Biên phòng 2 đã tiếp cận được hiện trường.
Cứu vớt toàn bộ 8 thuyền viên trên phương tiện bị nạn và triển khai thực hiện các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Cung cấp lương thực, nước uống. Hiện thì sức khỏe của 8 thuyền viên bị nạn đã ổn định.